Thưa quý vị, không khí Tết đã lan tỏa khắp các con phố trong ngày ông Công ông Táo hôm nay.
Tết Nhâm Dần năm 2022 đang cận kề, trong khi tình hình dịch Covid-19 tại thủ đô vẫn còn diễn biến phức tạp.
Số F0 ngoài cộng đồng liên tục tăng cao, nhiều trường hợp F0 thể nhẹ đang được điều trị tại nhà.
Ủy ban Nhân dân phường Trúc Bạch đã triển khai những biện pháp thiết thực giúp đối tượng F0 trong phường đón một cái Tết trọn vẹn hơn.
Ông Nguyễn Dân Huy, Chủ tịch UBND phường Trúc Bạch cho biết, phường đang thực hiện kế hoạch trao tặng mỗi gia đình F.
Một cành đào như mong muốn đem lại sức khỏe, bình an tới các đối tượng F0 cách ly tại nhà, nhất là khi dịp Tết đang đến gần.
Lực lượng thanh niên xung kích phường Trúc Bạch hỗ trợ vận chuyển từng cành đào tới nhà các F0 trong phường để trao tặng.
Trước đó, đoàn thanh niên phường đã lập danh sách các hộ gia đình F để hỗ trợ việc mua sắm nhu yếu phẩm trong dịp Tết Nhâm Dần.
Nhiều gia đình có F được lãnh đạo phường Trúc Bạch tới tận nhà thăm hỏi và trao tặng cành đào ý nghĩa.
Việc này giúp các F yên tâm điều trị mà vẫn có thể đón một cái Tết trọn vẹn.
Ngoài việc tặng đào, đoàn thanh niên phường cũng hỗ trợ các gia đình có F0 mua sắm nhu yếu phẩm theo nhu cầu.
Mặt hàng được các gia đình có F lựa chọn chủ yếu là lương thực thực phẩm.
Đặc biệt là cá chép cho ngày ông Công ông Táo.
Sau đó thì nhóm thanh niên tình nguyện sẽ đem tới tận nhà các đối tượng F trong phường.
Nếu các gia đình sau khi cúng lễ ông Công ông Táo có nhu cầu đem thả cá.
Cũng có thể liên hệ lực lượng thanh niên xung kích hỗ trợ.
Trong bối cảnh các đối tượng F đang thực hiện việc cách ly tại nhà vì dịch covid mười chín.
Thì việc làm thiết thực này đã nhận được sự ủng hộ của người dân.
Qua đó giúp các trường hợp cách ly tại nhà có thể an tâm đón Tết một cách đầy đủ.